Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9.
Theo lời mời của Bộ Công an Trung Quốc.
Vào chiều ngày 13 tháng 9 tại thủ đô Bắc Kinh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã chào xã giao đồng chí Thái Kỳ, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng dự về phía Bộ Công an Trung Quốc có đồng chí Vương Tiểu Hồng.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Về phía Bộ Công an Việt Nam có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, đồng chí Thái Kỳ đã hoan nghênh.
Đánh giá cao chuyến thăm Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Trên tất cả các lĩnh vực, trên tinh thần quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện theo phương châm 16 chữ.
Láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai.
Và tinh thần bốn tốt: láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt, đối tác tốt.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Thái Kỳ đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh Việt Nam vui mừng trước những thành tựu to lớn mà Trung Quốc đã đạt được thời gian qua.
Nhất là việc tổ chức thành công đại hội lần thứ 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tháng 10 năm 2022 và kỳ họp lần thứ nhất lưỡng hội khóa 14 tháng 3 năm 2023.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ to lớn, trí tình.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây.
và công cuộc xây dựng, phát triển đất nước ngày nay.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật, Bộ Công an Việt Nam xác định.
Nhận thức chung đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Là những định hướng lớn, quan trọng để hai bên quán triệt, chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện.
Đến nay, quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật hai nước.
Cơ bản đã hình thành các cơ chế hợp tác toàn diện, nhiều cấp, nhiều lĩnh vực.
Và đạt được nhiều kết quả tích cực, rõ rệt, trở thành quan hệ trụ cột.
Là điểm sáng trong quan hệ tổng thể giữa hai đảng, hai nước.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Trung Quốc.
Sẽ tích cực thực hiện các văn bản thỏa thuận, kế hoạch đã ký.
Phát huy hiệu quả các cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm.
Đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng.
Phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, mua bán người.
Truy bắt tội phạm và tuần tra kiểm soát, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Phối hợp bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng.
Các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao và các cơ quan đại diện, doanh nghiệp, công dân nước này ở bên nước kia.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân hai nước.
Phối hợp hỗ trợ lẫn nhau về công tác đào tạo cán bộ trên các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh.
Cùng ngày 13 tháng 9 tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Đã diễn ra hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc đồng chủ trì hội nghị.
Báo cáo tổng thể về kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước thời gian vừa qua.
Do đồng chí Từ Đại Đồng, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc trình bày.
Và báo cáo đánh giá tình hình, kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Từ Hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 7 đến nay.
Do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam trình bày.
Đã nhấn mạnh, trong hơn 2 năm qua, Bộ Công an hai nước đã tích cực thực hiện những nhận thức chung.
Và nội dung trong biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ bảy.
Được tổ chức tại Hà Nội, Việt Nam.
Đã tích cực phối hợp có hiệu quả trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Nhất là khu vực biên giới hai nước.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển và củng cố quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Lực lượng chức năng hai bên đã phối hợp tổ chức ba cao điểm về đấu tranh.
Chấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người và phòng chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần kiềm chế, làm giảm nguy cơ phát sinh tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Về hợp tác thời gian tới, Bộ Công an hai nước khẳng định.
Tiếp tục phối hợp đảm bảo an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng tổ chức ở mỗi nước.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân.
Tiếp tục phối hợp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm hình sự, ma túy, kinh tế, mua bán người.
Tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet.
Truy bắt, trao trả các đối tượng phạm tội.
Tăng cường các hoạt động phối hợp tuần tra, kiểm soát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh biên giới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng và Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhất trí cho rằng ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất.
Cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất.
Hai đảng, hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước.
Tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật, cũng như các hiệp định.
Thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet.
Và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép.
Phối hợp tuần tra, kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số.
Triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng.
Đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng cũng đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm kỷ niệm chương Trường Thành Vàng.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Thượng tướng Vương Xuân Ninh, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Tại cuộc gặp, đồng chí Vương Xuân Ninh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhân dịp đồng chí Bộ trưởng thăm chính thức Trung Quốc và tham dự hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Đồng chí Vương Xuân Ninh đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai bên và đề nghị một số phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự xã hội ở mỗi nước, cũng như góp phần vào hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhất trí với phương hướng hợp tác giữa hai bên, trong đó tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Nghiên cứu ký kết thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ để tạo khuôn khổ pháp lý, triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể.
Tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm công tác trên lĩnh vực chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, cứu nạn cứu hộ.
Bảo đảm an ninh các công trình trọng điểm quốc gia, hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo, huấn luyện cán bộ cho lực lượng chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, bảo vệ mục tiêu.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc, ngày hôm nay tại thủ đô Bắc Kinh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã hội kiến đồng chí Trần Văn Thanh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, đồng chí Trần Văn Thanh nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhằm thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc.
Góp phần đưa quan hệ hai đảng, hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Trần Văn Thanh đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh Việt Nam và Trung Quốc là láng giềng gần gũi, có truyền thống hữu nghị lâu đời.
Việt Nam luôn ghi nhớ và cảm ơn sự ủng hộ to lớn, trí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Quan hệ hai đảng, hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực.
Đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực.
Từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng.
Vật tư y tế chống dịch covid mười chín.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước.
Thời gian tới, hai nước cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới.
Tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Trong khu vực và trên thế giới.
Phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay tại Bắc Ninh.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Đã trang trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Tham dự buổi lễ có đại diện một số bộ ngành trung ương và tỉnh Bắc Ninh.
Cùng đại diện một số đoàn khách quốc tế, các nhà khoa học, các nhà giáo lão thành.
Các sĩ quan tướng lĩnh trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Cùng đông đảo cán bộ, giảng viên, học viên của nhà trường.
Khẳng định năm học 2023-2024 là năm mang tính chất bản lề.
Với nhiều thay đổi trong chiến lược phát triển.
Thiếu tướng tiến sĩ Nguyễn Ngọc Cương, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Tập thể lãnh đạo, cán bộ, giảng viên, học viên nhà trường.
Sẽ phải bắt tay ngay vào hành động.
Tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm tạo ra sự thay đổi về chất.
Đó là tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Nghị quyết, chỉ thị của Bộ Công an.
Quy chế, quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và của Bộ Công an về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Hoàn thiện sớm đề án phát triển trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Đến năm 2030, định hướng đến năm.
2045, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Triển khai đề án thành lập khoa y dược.
Khi được các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Hoàn thiện các điều kiện cần thiết.
Để tổ chức đào tạo trung tâm lý luận chính trị.
Tiếp tục mời các chuyên gia trong và ngoài ngành.
Tham gia thỉnh giảng, xây dựng, chỉnh lý chương trình.
Giáo trình, tài liệu dạy học các ngành mới.
Phấn đấu hoàn thành sớm 3 chương trình đào tạo văn bằng 2.
ngành trinh sát kỹ thuật, kỹ thuật công an nhân dân.
Và hậu cần công an nhân dân.